Liên quan đến vụ tai nạn thảm khốc khiến nhiều người thương vong trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, lãnh đạo công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, cơ quan công an đã quyết định khởi tố vụ án đặc biệt nghiêm trọng này để điều tra làm.
Công an huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông trên cao tốc Cam Lộ La Sơn xảy ra tại km 48 qua xã Phong Sơn, huyện Phong Điền. Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 19 giờ 40 phút ngày 10 tháng 3, khiến hai người chết, nhiều người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định Lê Hoàng Quân điều khiển ô tô khách 51B 26149 không chú ý quan sát nên tông vào xe tải đậu bên đường.
Còn đối với tài xế Phan Đình Thành điều khiển ô tô tải 75C 01691 khi đỗ xe chiếm một phần đường xe chạy, không đặt ngay báo hiệu nguy hiểm theo quy định, gây tai nạn giao thông.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với hai tài xế đều cho kết quả âm tính.
Cú va chạm khiến hai người trên xe khách tử vong.
Tám người khác trên cùng chuyến xe này bị thương được đưa đi cấp cứu.
Hai nạn nhân tử vong được xác định là vợ chồng anh Cụt Văn Sơn, 20 tuổi, và chị Cụt Thị Phong, 18 tuổi, cùng chú huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Chiều cùng ngày, ông Nguyễn Văn Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, chủ trì cuộc họp nghe báo cáo đánh giá nguyên nhân, rút kinh nghiệm và triển khai các giải pháp khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông này.
Theo Thượng tá Võ Hồng Quang, trưởng công an huyện Phong Điền, đơn vị đang làm việc với anh Phan Đình Thành, 38 tuổi, tài xế xe tải biển kiểm soát 75C01691 và ông Lê Hoàng Quân, 51 tuổi, tài xế xe khách biển kiểm soát 51B26149 để làm rõ hơn về trách nhiệm của các tài xế trong vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Trong quá trình điều tra, đơn vị xác định tài xế xe tải vi phạm nhiều lỗi nghiêm trọng.
Cụ thể, tài xế Thanh đã chở hàng quá tải trên cao tốc, khiến xe nổ lốp và phải dừng khẩn cấp.
Khi vào cao tốc, xe tải này chưa khi nào chạy quá tốc độ 40 km trên một giờ, trong khi đó tốc độ tối thiểu cho phép nhiều đoạn trên cao tốc là 60 km trên một giờ.
Trên xe tải cũng không được trang bị camera hành trình.
Theo Thượng tá Quang, khi khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng xác định việc đặt biển cảnh báo nguy hiểm ở đuôi xe được tài xế thực hiện sau khi xảy ra tai nạn.
Với tài xế xe khách, lãnh đạo công an huyện Phong Điền cũng chỉ ra nhiều điểm cần phải làm rõ.
Nhưng khi xe này vừa đi vào cao tốc Cam Lộ La Sơn thì bất ngờ hệ thống giám sát hành trình của xe đột ngột mất tín hiệu.
Điều này không loại trừ việc tài xế đã tắt thiết bị này trước khi vào cao tốc để chạy quá tốc độ cho phép.
Trong khi đó, hệ thống camera chiếu vào tài xế vẫn hoạt động.
Tại cuộc họp, Thiếu tá Nguyễn Kim Thi, đội trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Khi lưu thông trên tuyến cao tốc này rất nguy hiểm, đặc biệt vào ban đêm và trời mưa phùn.
Bởi cả tuyến đường không có hệ thống đèn đường chiếu sáng và nhiều hạng mục, đơn vị này căng mình để luôn đảm bảo có hai xe tuần tra thường xuyên chạy dọc tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn để xử lý các vi phạm.
Đại diện Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, giai đoạn đầu khai thác, tuyến đường có hai làn xe với mặt cắt ngang rộng 12 m.
Trừ một số đoạn cho phép vượt xe có quy mô 4 làn xe, cung đường còn lại trên cao tốc Cam Lộ La Sơn là hai làn xe với tốc độ tối đa 80 km trên một giờ, không có dải phân cách cứng, đường hẹp, nếu phương tiện vượt nhau rất dễ gây tai nạn giao thông.
Một số điểm cho phép vượt chỉ dài từ 1,5 đến 2 km, rồi lại nhập hai làn thành một như thắt nút cổ chai, thiếu nhiều điểm dừng khẩn cấp và hệ thống đèn chiếu sáng.
Các đơn vị cũng đề nghị trên toàn tuyến cần lắp đặt thêm hệ thống chiếu sáng, bổ sung thêm các biển báo về tốc độ, khoảng cách cấm vượt, nghiên cứu tổ chức giao thông lại tại các nút giao, bổ sung các điểm dừng khẩn cấp, lắp đặt hệ thống camera giám sát, camera xử phạt, đinh phản quang.
Ông Nguyễn Văn Phương đề nghị các cơ quan lực lượng chức năng đánh giá nguyên nhân, sớm triển khai các giải pháp khắc phục bất cập nhằm khai thác đảm bảo an toàn, hiệu quả tuyến cao tốc.
Đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Thừa Thiên Huế khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm đối với tổ chức cá nhân vi phạm quy định gây ra vụ tai nạn giao thông.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với các cơ quan có liên quan tổ chức tuyên truyền nâng cao nhận thức, ý thức của người tham gia giao thông, thường xuyên tuyên truyền, triển khai tuần tra trên tuyến, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trên tuyến, nhất là vượt ẩu, chạy quá tốc độ.
Trong đó, các đơn vị cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, nhắc nhở các xe chở hàng nặng không đạt tốc độ tối thiểu theo quy định của cao tốc sẽ không đi lên cao tốc Cam Lộ La Sơn, La Sơn Túy Loan.
Nối tỉnh Quảng Trị với Thừa Thiên Huế, cao tốc Cam Lộ La Sơn dài 98,3 km, trong đó 85 km mặt cắt ngang 12 m, hai làn xe, tốc độ 60 đến 80 km trên giờ.
Gần 13 km còn lại, mặt cắt 23 m, 4 làn xe, tốc độ 80 km trên giờ.
Tuyến đường mới khánh thành giai đoạn 1 ngày 31 tháng 12 năm 2022 chưa thu phí, chưa có giải phân cách cứng ở đoạn dốc, cua, chưa có camera giám sát.
Từ khi đi vào khai thác, cao tốc này xảy ra nhiều tai nạn.
Gần nhất ngày 18 tháng 2, xe Ford 7 chỗ khi đến đoạn chuyển tiếp giữa 4 làn và 2 làn xe ở xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền đã vượt phải trái phép và chạm với xe container cùng chiều và gây ra tai nạn liên hoàn với hai phương tiện khác.
Hậu quả ba mẹ con trên xe 7 chỗ tử nạn, tài xế là chú ruột của nạn nhân, đã bị khởi tố bắt tạm.
Theo đó, Cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ban Quản lý Dự án Đường Hồ Chí Minh tổ chức đếm xe theo quy định, phân loại xe, nghiên cứu, lập phương án phân luồng giao thông cao tốc Cam Lộ - La Sơn.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Khu quản lý Đường bộ 2, Ban Quản lý Dự án Đường Hồ Chí Minh về việc tổ chức đếm, phân loại xe, nghiên cứu đề xuất phương án phân luồng giao thông, dự án thành phần đầu tư xây dựng cao tốc Cam Lộ - La Sơn.
Nhà chức trách đề nghị Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh tổ chức đếm xe theo quy định, phân loại xe và phân tích các yếu tố bất lợi như điều kiện địa hình, thời tiết, hạ tầng giao thông để đánh giá phân tích, nghiên cứu, lập phương án phân luồng giao thông, dự án thành phần đầu tư xây dựng đoạn Cam Lộ La Sơn nhằm nâng cao an toàn giao thông trên tuyến.

Cục Đường bộ Việt Nam đã có yêu cầu Ban Quản lý Dự án Đường Hồ Chí Minh khẩn trương kiểm tra khắc phục ngay các tồn tại của tuyến cao tốc về độ phản quang của biển báo, vạch sơn, tồn tại của hàng rào, khoang rào hở chân súc vật có thể chui qua, theo ý kiến của cơ quan chức năng.
Riêng về bố trí lắp đặt camera theo dõi, quan sát giao thông, Cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh lưu ý đầu tư lắp đặt trong dự án giai đoạn hoàn chỉnh 4 làn xe.
Do tuyến khai thác ở giai đoạn phân kỳ, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ sử dụng phương tiện nghiệp vụ cầm tay để ghi hình ảnh, làm cơ sở xử phạt, góp phần nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Trước đó, Ban Quản lý Dự án Đường Hồ Chí Minh, đại diện chủ đầu tư cao tốc Cam Lộ La Sơn đang giao nhà thầu điều chỉnh, bổ sung một số hạng mục an toàn giao thông, đảm bảo khoa học, hiệu quả, phù hợp lưu lượng xe trên tuyến như điều chỉnh vạch sơn tim đường nét liền và vạch nét đứt, mở thêm những vị trí được vượt tại đoạn có đường thẳng, tầm nhìn thông thoáng. Bổ sung đinh phản quang ở tim đường, tiêu phản quang ở hai bên hộ lan tôn sóng, bổ sung một số cụm biển báo tại các vị trí thắt hẹp ngoài khu vực mở rộng đủ 4.
Các đơn vị chức năng, nhà thầu thi công mở rộng giải dừng xe khẩn cấp tại các vị trí hoàn thiện quy mô nền đường 4 làn xe, nhưng chưa hoàn thiện lớp mặt, mới chỉ hai làn xe ở giai đoạn phân kỳ.
Lãnh đạo Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh cho hay, mục tiêu trong tháng 3, các vị trí điều chỉnh bổ sung hệ thống an toàn giao thông, mở rộng giải dừng xe khẩn cấp sẽ hoàn thành.
Qua đó nâng cao hiệu quả đảm bảo an toàn giao thông trong quá trình khai thác cao tốc Cam Lộ La Sơn, phù hợp với quy mô đầu tư giai đoạn phân kỳ, hiện trạng trên tuyến.
Kết nối Quảng Trị với Thừa Thiên Huế, đường cao tốc Cam Lộ La Sơn dài 98,3 km đang trong giai đoạn phân kỳ đầu tư.
Giai đoạn 1, khoảng 85 km được thiết kế hai làn, phần lớn có vạch liền màu vàng cấm vượt, cấm lấn làn. Cách khoảng 10 km lại có đoạn vượt từ 1 đến 1,5 km, 4 làn xe, có làn dừng khẩn cấp.
Ô tô được chạy 60 đến 80 km trên giờ tại đoạn hai làn, tối đa 80 km trên giờ tại đoạn bốn làn.